trước khi đưa ra kết luận chính thức về nguyên nhân vụ tai nạn
vụ tai nạn nghiêm trọng khiến nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường không khỏi băng hoang

Vẫn đang tiếp tục thu thập thông tin, làm rõ các tình tiết trong vụ tai nạn trước khi đưa ra kết luận chính thức về nguyên nhân vụ tai nạn. Vụ tai nạn nghiêm trọng khiến nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường không khỏi bàng hoàng. Theo nhiều hành khách kể lại, khi đang ngủ, họ bỗng choàng tỉnh khi nghe tiếng va đập mạnh và hãi hùng khi thấy cảnh tượng một số người bị văng khỏi xe và rơi xuống đường.
May mắn thoát nạn, Kha Văn Pản, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Nghệ An, còn chưa hết sợ hãi cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 3, anh cùng nhiều người dân ở huyện Kỳ Sơn bắt xe khách vào các tỉnh Tây Nguyên.
Như Con Tum, Đắk Lắc để làm công nhân cạo mủ cao su.
Anh Bản chia sẻ, khi mọi người đang ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng động mạnh, sau đó xe khách rung lắc.
Lúc này, một số người đang nằm trên xe bị hất văng ra đường luồng, lối đi lại trên xe khách và hàng loạt tiếng la ó thất thanh.
Choàng tỉnh và biết xe gặp tai nạn, mọi người rất hoang mang.
Là hành khách nằm dãy cuối xe, bên cạnh đôi vợ chồng tử nạn, anh Cụt Văn Tuyền, 23 tuổi.
Trú tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại sự việc.
Theo anh Tuyền, anh cùng vợ chồng nạn nhân Cụt Văn Sơn là người cùng xã và cùng nhau vào lại tỉnh Bình Phước để cạo mủ cao su sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi đang nằm ngủ, Tuyền bỗng giật mình tỉnh giấc vì phần đuôi xe bị va đập rất mạnh và tiếng mảnh kính rơi loảng xoảng.
Anh Tuyền nhớ lại, anh nghe tiếng la ó thất thanh của mọi người trên xe.
Bật người qua bên cạnh, anh thấy một phần thân xe cùng cửa kính đã bị vỡ nát.
Vợ chồng anh Sơn cùng hai người khác bị văng xuống mặt đường, nằm bất động.
Lúc đó, cả xe khách nháo nhào. Mọi người ai cũng hoảng sợ, bật dậy để chạy thoát ra khỏi chiếc xe gặp nạn.
Khi xuống khỏi xe, nhìn những người nằm bất động trên mặt đường, ai cũng bàng hoàng.
Tối ngày 10 tháng 3, sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn đi qua địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm hai người tử vong.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã đến hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
và thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt, xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân tử vong về với gia đình.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi, động viên 8 hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 tại xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện tại, sức khỏe của 8 người này đang ổn định trở lại.
Những hành khách không bị thương trong vụ tai nạn giao thông đã được cơ quan chức năng bố trí nơi ăn uống, nghỉ ngơi, sau đó được bố trí xe để tiếp tục di chuyển theo lộ trình.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3 tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại xã Đắk Lao, huyện Đăng Minh, tỉnh Đắk Nông, điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên, đã va chạm với xe ô tô tải biển số 75C 01691 do anh Phan Đình Thành, sinh năm 1986, ở phường An Hòa.
thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang dừng đỗ bên đường theo hướng cùng chiều.
Hậu quả vụ va chạm mạnh khiến cho hai người tử vong là anh Cụt Văn S, sinh năm 2004 và chị Cụt Thị Ư, sinh năm 2007, cùng trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, ngày 18 tháng 2 năm 2024, trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô con và xe container khiến 3 người tử vong.
4 ngày kể từ khi xảy ra vụ tai nạn thảm khốc trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn, anh Phan Đình Quy sinh năm 1978, trú phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, vẫn bàng hoàng, đau đớn trước sự ra đi của vợ và hai con.
Anh kể mùng 6 Tết gia đình dùng xe cá nhân vào các tỉnh miền Trung để thăm bạn bè du xuân.
Trên đường về, gia đình anh ghé qua tỉnh Quảng Nam đón chú ruột của mình là ông Phan Đình Kiều, sinh năm 1969 cùng về quê.
Theo lịch trình hôm 18 tháng 2, cả 5 người di chuyển trên ô tô cá nhân xuất phát từ thành phố Đà Nẵng đến thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị để gặp người quen, sau đó sẽ về quê ở Thanh Hóa.
Do di chuyển nhiều ngày có phần mệt mỏi, anh Quy nhờ ông Kiều lái xe để tranh thủ chợp mắt.
Khi chiếc xe di chuyển được khoảng 140 km thì gặp nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua địa phận huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Quy nhớ lại giây phút vụ tai nạn thảm khốc xảy ra.
Trên đường đi tôi vẫn thường xuyên theo dõi quá trình lái xe của chú để nhắc nhở khi cần thiết.
Thấy chú lái xe cũng ổn nên tôi tranh thủ chợp mắt.
Thời điểm xảy ra tai nạn, tôi đang ngủ thì nghe tiếng động lớn, bàng hoàng tỉnh dậy, chiếc xe đã bị lật ra khỏi đường.
Anh Quy cho hay, đây là lần đầu tiên anh đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Quá trình di chuyển, anh cảm nhận được những bất cập trên tuyến cao tốc này.
Anh Quy nói cao tốc chưa thực sự đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Có những đoạn dốc cao lên xuống bất thường, quanh co rất nguy hiểm.
Theo anh Quy, vụ tai nạn thảm khốc xảy ra đã khiến anh mất đi tất cả.
Bản thân anh rất buồn và ân hận khi đã không tự cầm lái chở vợ và con về quê an toàn.
Anh Quy cũng rất trăn trở vì đã làm liên lụy đến chú ruột của mình.
Anh Quy tâm sự, sau vụ tai nạn, tôi gọi điện nói rằng vợ đã mất thì chú khóc và ngất nhiều lắm.
Chú nói liên tục, giá như được đổi cái mạng của chú cho ba mẹ con sống lại thì chú cũng đổi.
Nghe chú nói, tôi càng cảm thấy thương chú.
Lái xe mà chú bị liên lụy như vậy.
Anh Quy chia sẻ, chú anh có hoàn cảnh rất đáng thương.
Ông đã ly dị vợ và không có công việc ổn định.
Đợt du xuân đầu năm, anh Quy thấy chú không có việc làm nên có ý định rủ chú về quê xem có công việc gì thì xin cho chú đi làm.
Tuy nhiên, những dự định của hai chú cháu chưa kịp thực hiện thì vụ tai nạn xảy ra.
Anh Quy bày tỏ, chú rất thương gia đình và vợ con tôi.
Giờ tôi chỉ mong các cơ quan chức năng và cấp có thẩm quyền xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc xử lý vụ việc theo tính chất răn đe giáo dục để chú sớm ổn định lại tinh thần, không day dứt lương tâm.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều chở theo 4 người trong gia đình người cháu đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Trong lúc vượt xe phía trước, ô tô con do tài xế Kiều điều khiển đã va quẹt với xe container chạy cùng chiều.
Sau đó lao xuống phần đường ngược chiều va chạm với xe tải.
Vụ tai nạn khiến ba mẹ con ngồi ở hàng ghế sau tử vong.
Ông Kiều và người cháu trai ngồi phía trước sống sót. Hiện vụ tai nạn nghiêm.
Tốc Cam Lộ La Sơn vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.